Nhiều du khách lập tức đã bị cuốn hút bởi cái bãi tắm Lăng Cô.
Đây là bãi tắm rất đẹp, đẹp nhất thế giới.
Và vì nó bị cuốn hút như thế nên nhiều cảnh đẹp khác ở vùng đất này đã bị bỏ quên hoặc là bị bỏ qua.
Hôm nay trong cái chương trình này thì tôi sẽ chỉ cho các bạn Lăng Cô sẽ có nhiều điểm để đáng khám phá hơn thế nhiều.
Biển Lăng Cô, huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế.
Là cái tên mà có lẽ bất kỳ người Việt nào cũng đã nghe qua ít nhất một lần trong đời.
Nơi đây có một vịnh biển dài 42 km, gần như nguyên sơ.
Và một bãi tắm dài gần 10 km với bãi cát trắng mịn hòa cùng làn nước trong xanh.
Vịnh biển Lăng Cô được xếp vào câu lạc bộ những vịnh biển đẹp nhất thế giới vào năm 2009.
Về vị trí địa lý, Lăng Cô nằm ngay dưới chân đèo Hải Vân.
Con đèo này dù không có tên trong.
Tứ đại đỉnh đèo mà dân phượt thường truyền tụng.
Nhưng từ xa xưa, nó đã được xưng tụng là thiên hạ đệ nhất hùng quan.
Thử nghĩ xem, nghỉ đêm ở Lăng Cô.
Thức dậy, bạn thuê một chiếc xe máy khám phá con đèo.
Chinh phục những góc cua tay áo trước khi đắm mình trong sương lạnh.
Để nhâm nhi tách cà phê ở đỉnh đèo thì còn gì thú vị hơn.
Sau buổi sáng, bạn có thể thong thả vào hõi dừa.
Một ngôi làng ven đầm Lập An để khám phá nhà thờ đá.
Nhà thờ này dài 45 m.
Tháp chuông cao 40 m.
Bắt đầu xây dựng vào năm 2000.
và hoàn thành vào năm hai nghìn mười bảy
Trên nền đất cũ của nhà thờ có hơn 100 tuổi.
Nhà thờ này được xây dựng khang trang.
Sau khi nhà nước mở đường nối trung tâm thị trấn Lăng Cô.
Vào hai thôn Hói Mít, Hói Dừa.
Trước đó, dân hai thôn này muốn ra ngoài.
Phải đi nhờ trên đường xe lửa.
Trước năm 2000.
Số người biết đi xe đạp ở hai thôn Hói Mít, Hói Dừa.
Chỉ đếm được trên đầu.
Ngón tay.
Ở Lăng Cô.
Người dân kiếm sống chủ yếu từ việc đánh bắt và nuôi trồng hải sản.
Trên đường quanh đầm Lập An.
Bạn sẽ dễ dàng gặp, trò chuyện với người địa phương.
Họ rất hiền, thân thiện.
Những câu chuyện về Lăng Cô của thời khó khăn.
Hay chuyện về hàng trăm người dân đổ xô ra đường.
Tập đi xe đạp mừng con đường mới.
Từ những người địa phương.
Có thể để lại cho bạn rất nhiều cảm xúc.
Thị trấn Lăng Cô có một con suối.

có suối tên là mơ
Những người con gái đẹp ngày xưa cũng được dân trong làng.
Gọi bằng cái tên này.
Mơ chạy từ rừng già.
Đổ qua hói mít tạo nhiều gành thác.
Những bãi đá nằm ở phía tây đầm Lập An.
Đã cố tình làm con suối chảy chậm hơn.
Trước khi qua đây.
Để giữ lại cho mình những ngọn thác tuyệt đẹp.
Và nhiều chiếc hồ nhỏ trong vắt.
Rời nhà thờ trong dòng nước ngọt mát.
Và thưởng thức những món ăn của vùng đất.
Được thiên nhiên ưu ái ban cho cả rừng và biển.

Buổi chiều ở Lăng Cô đáng được chờ đợi hơn cả.
Dựa trên động lực A.
Bạn có thể bắt gặp những thác mây.
đổ xuống từ đỉnh núi cao.
Thời điểm này.
Mặt nước tĩnh lặng của đầm Lập An.
Như giúp người đối diện xoa dịu.
Quên đi những mệt mỏi, muộn phiền trong cuộc sống thường nhật.
Đây cũng là thời điểm.
Những người dân làm nghề đánh bắt.
Dong thuyền ra vịnh.
và trở về vào sáng hôm sau.
Cuộc sống trên mặt nước Vịnh Lăng Cô.
Của những người đàn ông làm nghề đánh bắt.
cũng có những nét thú vị rất riêng.
Nếu có thời gian.
Và hãy xuống thuyền.
Cùng trong tranh theo con nước.
Tìm những đàn mực nháy cùng họ.
Thưởng thức những món ăn trên cát cùng gia đình.
Hoặc nhẹ nhàng hơn là thả bộ bên chân sóng.
Để nghe tiếng hát.
Hoặc lặng im nhìn về chân trời.
Nơi đang lấp lánh hàng trăm ngọn đèn nhỏ.
để nghe tiếng nói trong lòng.
Hoặc cụm con trẻ đuổi theo những con còng gió.
Có vẻ là cái kết.